Mưa lớn diễn ra tại tỉnh Tuyên Quang đã dẫn tới lũ lụt, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Và trong đó thì thiệt hại nặng nhất là hai huyện Na Hàng và Hàm Yên.
Mưa lũ đã cuốn trôi ba người trong một gia đình khi đi qua đập tràn ở xã Minh Hương, huyện Hàm Yên.
Ngôi nhà tại hai huyện Na Hàng và Hàm Yên bị đổ sập, hơn 52 hecta lúa hoa màu bị gãy đổ ngập úng.
Bên cạnh đó, mưa lớn cũng làm sạt lở đất đá, gây ách tắc nhiều tuyến đường.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, UBND tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo các địa phương nhanh chóng khắc phục hậu quả.
Đồng thời hỗ trợ các hộ dân có nhà bị sập hoàn toàn với mức là 5 triệu đồng một hộ, nhà hư hỏng nặng là 3 triệu đồng một hộ.
Các xã hỗ trợ gia đình người thiệt mạng 13 triệu đồng.